Ban đầu tiên mà chúng ta có thể dễ dàng nhận ra người đó bị mắc bệnh lý về gan, đúng không ạ?
Còn thực tế hoặc là sâu hơn nữa là người đó mắc bệnh lý về gan như thế nào.
Thì lại cần sự ý kiến và chuẩn đoán từ phía các bác sĩ chuyên khoa.
Chúng ta đang nói về đó là những cái dấu hiệu đầu tiên, những cái triệu chứng đầu tiên.
Vậy thì nhiều người cũng sẽ thắc mắc rằng là chúng ta điều trị sẽ như thế nào về bệnh gan như vậy?
Không biết được rằng là hiện nay nước ta thì hoặc y học đang có những cái phương pháp nào để điều trị về các bệnh lý về gan?
Thưa Phó Giáo sư Trịnh Thị Ngọc ạ.
Có chúng ta điều trị các bệnh lý về gan thì có rất là nhiều phương pháp.
Chúng ta phải dựa vào cái căn nguyên gây tổn thương gan như thế nào để chúng ta sử dụng phương pháp điều trị cho nó hợp lý.
Thí dụ như bệnh nhân bị viêm gan B thì chúng ta phải theo dõi và có chỉ định điều trị.
Dùng các thuốc kháng virus đối với viêm gan virus B.
Hoặc đối với viêm gan C thì chúng ta phải sử dụng những cái thuốc mà để điều trị viêm gan virus C.
Hoặc đến trường hợp bị viêm gan như là viêm gan do kiểu như là thừa cân béo phì.
Tức là gan thoái hóa mỡ đấy, chúng ta cũng gọi là gan thoái hóa mỡ.
Thì chúng ta cần điều trị trong trường hợp mà bệnh nhân mà gan thoái hóa mỡ.
Thì bao giờ chúng tôi cũng nói là điều trị nó phải phối hợp cả ba thứ.
Một là cái chế độ ăn, hai là luyện tập và thứ ba là dùng thuốc.
Nó giống như khi mà tôi giải thích cho bệnh nhân ấy thì tôi vẫn cứ nói là giống như kiềng ba chân ấy.
Chúng ta chỉ mỗi lần điều trị thuốc mà chúng ta ăn uống chúng ta không giữ gìn.
Hoặc là chúng ta không luyện tập thì không thể nào mà khỏi được gan thoái hóa mỡ.
Mà tôi vẫn nhớ là cái năm 1994 khi tôi đi Pháp ấy, cái hiện tượng mà gan thoái hóa mỡ ở bên Pháp người ta đã quan tâm rất là nhiều.
Tức là cái đây phải hơn 20 năm rồi nhỉ.
Nhưng mà ở hội đấy chúng ta là hầu như rất là ít cái gan thoái mỡ.
Nhưng mà hiện nay thì qua cái khám bệnh, tôi đi khám bệnh thì có lẽ là 10 bệnh nhân phải 4 5 bệnh nhân là gan thoái hóa mỡ.
Từ mức độ S2 đến S3 và thậm chí S4.
Đấy, cho nên chúng ta thấy rằng cái gan thoái hóa mỡ thì chúng ta cũng thể điều trị được.
Hoặc là những trường hợp mà tổn thương gan do các nhiễm độc thì chúng ta phải loại trừ những cái chất độc trong cơ thể.
Hoặc nữa những trường hợp mà viêm gan do sốt huyết hoặc là viêm gan do những ký sinh trùng ấy thì chúng ta sẽ điều trị các bệnh sốt huyết hoặc là bệnh ký sinh trùng.
Hoặc nữa những trường hợp mà bệnh gan tự miễn thì chúng ta phải có cái phương pháp điều trị nó khác hơn nữa.
Ngoài những cái thuốc mà chúng tôi vẫn gọi là điều trị đặc hiệu thì chúng ta có thể sử dụng một số các loại thuốc mà chúng ta để hỗ trợ gan, để cho giải độc gan và làm cho cái bảo vệ màng tế bào gan, giảm cái nguy cơ hủy hoại tế bào gan, không làm cái nguy cơ hủy hoại tế bào gan nó tăng lên thì là bệnh nó sẽ đỡ.
Dần dần. Vâng ạ, rõ ràng là chúng ta vẫn hiện nay thì.